Xuyên thấu vào miệng, cùng nhiều vết rách da trên mặt, mắt phải sưng nề, bàn tay phải cũng có vết rách do chó cắn. Gia đình đã cho bé đi tiêm phòng dại để.
Bảo đảm an toàn. Một năm trước, cháu cũng đã từng phải tiêm phòng dại vì bị chính con chó đó cắn.
Trong trường hợp tương tự khi đang chơi trong nhà. Phẫu thuật trong mổ thì đánh giá là chưa rõ cái tổn thương ống tuyến nước bọt, nhưng mà mình vẫn đặt một cái dẫn lưu vào đấy để sau là nếu mà có tổn thương thì nó có đường thoát ra ngoài. Sau khi bệnh nhi nhập viện, các bác sĩ đã hội.
Chẩn và tiến hành mổ cấp cứu cho cháu bé, bảo đảm phục hồi giải phẫu, chức năng và thẩm mỹ.
May mắn là mắt cháu không bị tổn thương bên trong, nhưng do tổn thương phức tạp nên vẫn cần tiếp tục theo dõi.
Trong thời gian qua, liên tiếp xảy ra nhiều vụ trẻ bị chó nhà nuôi cắn trọng thương. Hồi cuối tháng 10.
Một em bé cũng bị chó nuôi nhà hàng xóm tấn công nghiêm trọng vùng mặt. Và vụ việc này một lần nữa.
Cho thấy mức độ nguy hiểm đáng báo động đối với các gia đình có trẻ nhỏ và vật nuôi.
Ngoài việc phải dọ mõm cho chó khi thả, thì người nuôi cần nhận thức mức độ hung dữ của con vật nhà.
Mình để có biện pháp nuôi nhốt, tránh gây nguy hiểm cho người nhà và người xung quanh.
Đặc biệt là luôn luôn phải tiêm phòng dại cho chó mèo hàng năm.
Xin được chuyển sang phần tin thời sự quốc tế.
Tiếp tục thông tin về vụ rơi máy bay Boeing 737 MAX 8 mang số hiệu JT610 tại Indonesia.
Các thợ lặn đã phát hiện thân và động cơ máy bay ở đáy biển và thu được tín hiệu có khả năng phát ra.
Từ bộ thu âm buồng lái. Cũng trong ngày hôm nay, một thợ lặn giàu kinh nghiệm tham gia đội tìm kiếm.
Máy bay gặp nạn đã thiệt mạng khi đang làm nhiệm vụ tìm kiếm và trục vớt.
Thi thể các nạn nhân xấu số.
Cho đến nay, lực lượng tìm kiếm cứu hộ đã thu được hai động cơ, bộ phận hạ cánh, hộp đen ghi dữ liệu chuyến bay.
Cùng 73 túi đựng thi thể, song mới chỉ có 4 nạn nhân trong số 189 người trên máy bay được nhận dạng.
Ngày hôm nay, truyền thông Indonesia đưa tin một thợ lặn tham gia đội tìm kiếm máy bay đã thiệt mạng.
Khi đang làm nhiệm vụ, nguyên nhân khiến cho người thợ lặn thiệt mạng được cho là do sức ép của nước.
Các dữ liệu cho thấy máy bay đã lao xuống biển từ độ cao hơn 1.000 mét.
Với vận tốc 640 km một giờ, dù chiếc máy bay nằm ở độ sâu khoảng 30 mét.
Song các dòng hải lưu mạnh đang cản trở việc tìm kiếm máy bay.
Theo báo cáo của hãng Lion Air, máy bay Boeing Max 8 gặp nạn bắt đầu được đưa vào sử dụng từ tháng 8 năm 2000.
Trong chuyến bay trước đó vào ngày 28 tháng 10, máy bay này đã gặp sự cố với hệ thống cảm biến.
Được dùng để tính toán tốc độ và độ cao của máy bay, song công tác bảo trì đã được tiến hành theo đúng trình tự.
Cơ trưởng và cơ phó điều khiển máy bay.
Đều có kinh nghiệm trên 11.000 giờ bay.
Trong khi Mỹ và Hàn Quốc vẫn bất đồng về các chính sách gây áp lực buộc Triều Tiên từ bỏ chương trình hạt nhân.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên đã đưa ra cảnh báo nước này có thể khôi phục chính sách củng cố kho vũ khí hạt nhân.
Nếu Mỹ không dỡ bỏ các lệnh trừng phạt kinh tế.
Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Triều Tiên, nước này có thể quay trở lại chính sách khuyến khích phát triển kinh tế.
Song song với theo đuổi chương trình vũ khí hạt nhân.
Nếu Mỹ không thay đổi lập trường đối với các biện pháp trừng phạt.
Truyền thông Triều Tiên cũng đã chỉ trích Mỹ can thiệp vào các vấn đề liên triều.
Trong đó bao gồm việc gây áp lực buộc Hàn Quốc không dỡ bỏ các lệnh trừng phạt với Triều Tiên.
Và tiếp tục thúc đẩy các hợp tác liên triều.
Giới chức Hàn Quốc cho rằng đẩy nhanh hợp tác liên triều sẽ giúp thúc đẩy đàm phán Mỹ-Triều Tiên.
Cũng như tiến trình phi hạt nhân hóa.
Tuy nhiên, phía Mỹ nhận định hợp tác kinh tế liên triều tiến triển nhanh.
Sẽ làm suy yếu các biện pháp trừng phạt quốc tế áp đặt với Bình Nhưỡng.
Chính phủ Malaysia vừa đệ trình bản ngân sách năm 2019 lên Quốc hội nước này.
Bản ngân sách được cho là sẽ giúp khôi phục vị thế con hổ châu Á của Malaysia.
Bản ngân sách trị giá 314,5 tỷ ringgit, tương đương 75,5 tỷ đô la với chủ đề.
Hồi sinh Malaysia, kinh tế năng động, xã hội phồn vinh, tập trung vào ba trọng tâm.
Với 12 chiến lược chủ chốt.
Nội dung nổi bật nhất là việc bảo đảm phúc lợi về kinh tế xã hội cho người dân Malaysia.
Đây được coi là chỉ số để đo lường thành công của chính phủ.
Đánh giá về bản ngân sách, phần lớn ý kiến ủng hộ.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến chỉ trích khi ngân sách dành cho cộng đồng người thiểu số.
Tại Malaysia chiếm tỷ lệ quá ít.
Bên cạnh đó, ngân sách dành cho bang Sarawak và Sabah.
Hai bang cung cấp sản lượng dầu mỏ chủ chốt cho Malaysia cũng khá thấp.
Tương ứng là 4,3 tỷ và 5 tỷ ringgit.
Một điểm đáng chú ý khác của bản ngân sách này là số tiền dành cho lĩnh vực giáo dục.
Chiếm một tỷ lệ khá lớn, 60,2 tỷ ringgit, tương đương 19% tổng ngân sách. The services and manufacturing sectors will remain as key contributors to growth.
Quốc hội Malaysia sẽ thảo luận về bản ngân sách này trong các phiên họp tới.
Chính phủ Nhật Bản vừa thông qua một dự luật ban hành hai loại thị thực mới.
Nhằm thu hút thêm lao động nước ngoài cho lĩnh vực đang thiếu nhân lực ở nước này.
Như nông nghiệp, xây dựng, khách sạn và điều dưỡng.
Loại thị thực thứ nhất sẽ dành cho lao động có tay nghề và trình độ tiếng Nhật nhất định.
Được phép lưu trú đến 5 năm, song không được đưa gia đình đi cùng.
Loại thứ hai dành cho lao động có tay nghề cao hơn, có thể đưa gia đình đi cùng.
Và có thể được cấp quyền cư trú.
Trong bối cảnh tình trạng thiếu hụt lao động nghiêm trọng do tốc độ già hóa dân số nhanh.
Cùng tỷ lệ sinh thấp hiện nay tại Nhật Bản, Thủ tướng Shinzo Abe khẳng định.
Thiếu hụt lực lượng lao động đang trở thành nguyên nhân chính.
Gây tổn hại tới tăng trưởng kinh tế và.
Chính phủ sẽ nỗ lực thiết lập một cơ chế phù hợp giải quyết khó khăn này.
Tuy nhiên, một số đảng đối lập phản đối dự luật do thận trọng về vấn đề lao động nhập cư.
Hiện người nước ngoài đang chiếm 2% lực lượng lao động tại Nhật Bản.